Chỉ còn hơn một tiếng nữa là sẽ diễn ra trận đấu vòng loại World Cup 2022 giữa đội tuyển bóng đá Việt Nam và Malaysia.
Sau trận hòa 0-0 trên sân Thái Lan, cổ động viên kỳ vọng thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo sẽ giành trọn 3 điểm trước đội khách Malaysia.
Chính vì vậy, ngay từ trưa nay, rất đông cổ động viên đã ra đường làm nóng không khí trước trận đấu để tiếp thêm sức mạnh, cổ vũ cho đội tuyển.
Và ngay sau đây sẽ là những ghi nhận của chúng tôi về không khí trước khi diễn ra trận đấu giữa đội tuyển bóng đá Việt Nam và Malaysia.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Tình yêu bóng đá của các cổ động viên Việt Nam là một điều không phải bàn cãi.
Rất nhiều du khách nước ngoài đã nói rằng muốn thấy sự cuồng nhiệt trong khi cổ vũ bóng đá thì hãy đến Việt Nam.
Và ngày hôm nay lại là một dịp nữa để chúng ta thấy được sự cuồng nhiệt trong tình yêu bóng đá.
Vào lúc 20 giờ tối ngày hôm nay sẽ diễn ra trận đấu giữa đội tuyển Việt Nam và đội tuyển Malaysia trong khuôn khổ lượt trận thứ hai vòng loại World Cup trên sân vận động Mỹ Đình.
Chúng ta hãy cùng với nhóm phóng viên của Truyền hình Nhân dân đi tận hưởng không khí náo nhiệt đó trước giờ bóng lăn.
Ngay từ đầu giờ chiều, các cổ động viên đã xuống đường diễu hành, làm nóng lên bầu không khí trước giờ bóng lăn.
Hàng dài người hâm mộ khoác lên mình màu áo Tổ quốc, nối nhau, hòa cùng tiếng còi, tiếng trống, cùng hô vang cổ vũ cuồng nhiệt.
Trước sân vận động quốc gia, cổ động viên của cả hai đội đã cùng tụ hội, tạo nên bầu không khí náo nhiệt, khiến cho chảo lửa Mỹ Đình nóng từ rất sớm.
Rất là vui với cái lứa cầu thủ hiện tại.
Nên là chúng tôi cất công từ Bắc Giang về tới Mỹ Đình để muốn được tận mắt chứng kiến trận đấu.
Hy vọng là các cầu thủ sẽ thi đấu tốt và giành kết quả với chiến thắng cho Việt Nam là 3.
Hy vọng là Việt Nam sẽ tỏa sáng và chiến thắng trước đội tuyển Malaysia.
Tất nhiên là tỷ số càng cao càng tốt.
Chúc cho đội tuyển Việt Nam chiến thắng ngày hôm nay và sẽ còn đi xa hơn nữa trong những chặng đường vòng loại World Cup sắp tới.
Cơ hội là 50-50 dành cho hai đội tối nay.
Nhưng tôi hy vọng là đội tuyển Malaysia sẽ cố gắng đánh bại đội tuyển Việt Nam.
Tôi mong rằng Rosarul Talaha cùng với Safawi Rashid sẽ ghi bàn.
Để bảo đảm an ninh an toàn trước, trong và sau khi diễn ra trận đấu.
Lực lượng an ninh, cảnh sát đã được huy động tăng cường nhằm đem lại cho người hâm mộ thủ đô một trận cầu trọn vẹn.
Vào lúc 20 giờ tối nay trên sân vận động quốc gia Mỹ Đình hứa hẹn sẽ là một đêm bùng nổ với cầu thủ hai đội và các cổ động viên.
Và đừng quên.
Hãy thể hiện tình yêu bóng đá, tình yêu đất nước bằng những hành động thiết thực, có văn hóa và tôn trọng luật pháp.
Xin chúc cho các cầu thủ của đội tuyển Việt Nam sẽ giành được chiến thắng và các cổ động viên sẽ có một đêm thật tràn đầy cảm xúc.
Việt Nam vô địch, Việt Nam vô địch, Việt Nam vô địch.